Vượt qua vùng áp thấp. Có lẽ là cơn bão.
Thì nó cũng là báo xa thôi.
Nhưng mà có lẽ là đây là một cái vùng áp thấp.
Với những cơn gió ngược và cơn gió xoáy.
Mà nền kinh tế Việt Nam.
Đặc biệt là với sự ổn định kinh tế vĩ mô.
Của chúng ta đã vượt qua được.
Cái vùng áp thấp đấy.
Vâng, bền bỉ hay là vững vàng.
Thì có thể là một câu.
Một từ đem lại rất nhiều cảm xúc.
Cho người dân Việt Nam.
Hay là các doanh nghiệp Việt Nam ở thời điểm này.
Trong năm qua thì đã có.
Rất nhiều khó khăn chúng ta đã phải trải qua.
Và xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Đào Ngọc Tiến.
Xin ông lý giải.
Về nguyên nhân của việc này.
Nguyên nhân của những cái khó khăn.
Của nền kinh tế Việt Nam trong năm 2022.
hai nghìn hai mươi ba vừa qua thì chúng ta có thể thấy
Rằng là thứ nhất là nó xuất phát từ.
Những cái yếu tố ở bên ngoài.
Với rất là nhiều những cái biến động về địa chính trị.
Rất là nhiều những cái biến động.
Về mặt kinh tế của các quốc gia.
Trên thế giới thì rất là nhiều.
Các nghiên cứu thì cũng đã chỉ ra.
Đó là những cái xung đột kể cả.
Xung đột có vũ trang giữa Nga và Ukraine.
Hay là ở giải.
Israel gần đây.
Hay là đối với lại về mặt kinh tế.
Vĩ mô ở trên thị trường thế giới.
Thì chúng ta nhìn nhận thấy là cái sự.
Thắt chặt trong chính sách tiền tệ của rất là nhiều.
Các quốc gia, kể cả những quốc gia lớn.
Như Mỹ hay là EU và dẫn đến.
Cái nhu cầu của thị trường thế giới nó suy giảm.
Rất là nhiều. Và như lúc nãy chúng ta đã nói.
Thì đấy là một cơn bão xa.
Hay là một cơn áp thấp.
Hay là một cơn bão thì đấy là cái bối cảnh.
Nó gây ra cho chúng ta rất là.
Nhiều những khó khăn.
Và có lẽ chúng ta cũng nhìn nhận lại cái câu chuyện.
Vậy thì bên trong nội tại nền kinh tế của chúng ta.
Thì trong một cái bối cảnh khó khăn như vậy.
Thì chúng ta lại thấy là những cái.
Nguyên nhân, những cái hạn chế.
Thực sự là cũng đã tồn tại.
Thì nó lại còn phát huy một cái tác dụng tác động.
Nó mạnh mẽ hơn và nó.
Cản trở rất là nhiều. Thì chúng ta nhìn thấy.
Đó là cái sự.
Hạn chế trong năng suất lao động.
Của nền kinh tế khi mà chúng ta.
Vẫn dựa rất là nhiều vào sự gia tăng.
Về số lượng của lao động.
Chứ chưa có được sự gia tăng về năng suất.
Của lao động hay như chúng ta nhìn thấy.
Câu chuyện đó là cái thể chế.
Và các vấn đề về năng lực.
Triển khai chính sách ở các địa phương, ở các tỉnh.
Chúng ta thấy rằng là chúng ta có rất là nhiều.
Những chính sách, rất là nhiều.
Những quyết sách rất quyết liệt.
Của chính phủ. Tuy nhiên thì khi mà.
Đi xuống được các bộ ngành, các địa phương.
Thì đâu đó vẫn còn những chỗ mà.
Các cái chính sách đó.
Chưa được triển khai một cách đồng bộ, hiệu quả.
Và nó dẫn đến câu chuyện là chúng ta.
Gặp khá là nhiều những cái khó khăn.
Thì xin phép được điểm qua một số.
Những cái nguyên nhân chính như vậy. Vâng.
Còn tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt, ông nghĩ thế nào?
Lý do gì khiến chúng ta gặp những cái khó khăn?
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Những cái nguyên nhân sâu xa bên trong thì.
Anh Tiến cũng đã chia sẻ rồi. Tôi cho rằng.
Là những cái bất ổn toàn cầu.
Và cái suy giảm kinh tế của năm hai nghìn.

Là cái tổng cầu thế giới suy giảm. Đấy là.
Cái nguyên nhân trực tiếp dẫn đến.
Cái khó khăn của nền kinh tế Việt Nam bởi vì.
Cái nền kinh tế Việt Nam trong giai đoạn hiện nay thì cái độ mở.
Đối với nền kinh tế thế giới.
Là tương đối nhiều. Cái điểm thứ hai.
Thì tôi cũng rất là đồng ý với ý kiến của.
Anh Tiến là những cái nguyên nhân bên trong.
Đặc biệt là những cái nguyên nhân.
Về mặt thể chế cũng như là.
Những cái công tác điều hành cụ thể.
Thì nó dẫn đến những cái bộc lộ một số.
Những cái điểm nghẽn, ví dụ như là.
Nó đã bộc phát ở cuối.
Năm 2022 rồi nhưng mà.
Nó rất là trầm trọng.
Ở đầu năm 2023 như là cái việc.
Tiếp cận tín dụng và cái lãi suất neo cao.
Khiến cho các cái doanh nghiệp bào mòn.
Các cái lợi nhuận cũng như cái niềm tin.
Đầu tư của người dân và doanh nghiệp.
Một cái điều nữa là những cái.
Bất ổn trên thị trường bất động sản.
Trái phiếu thì nó cũng gây ra.
Những cái lo ngại về.
Quan ngại về cái rủi ro trong hệ thống tài chính.
Ngân hàng. Thì tất cả những cái yếu tố đấy.
Thì nó tạo nên một cái bức tranh đè nặng.
Lên cái tâm lý và cái môi trường.
tinh doanh của chúng ta trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Với những cái nỗ lực quyết tâm.
Không lùi bước trước những đợt sóng thần.
Trực chờ, sẵn sàng là nhấn.
Chìm con tàu kinh tế của nước ta.
Thì trong quý 3, quý 4 thì kinh tế.
Đã có sự phục hồi đáng kể.
Và trên mọi bình diện thì từ.
Từ đầu tư công cho đến xuất nhập khẩu tiêu dùng.
Và xin hai vị khách mời.
Có thể lý giải cho khán giả có thể.
Hiểu được rằng tại sao.
Sức mạnh nào, quyết tâm nào đã khiến cho.
Chúng ta có thể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trong hai cái quý cuối năm vừa qua.
Và cũng như là cả năm 2022.
Vâng, xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Tiến ạ.
Cái thành công của hai cái quý.
Cuối của năm 2023 thì có lẽ.
Rằng là chúng ta sẽ phải.
Nhìn nhận cái nguyên nhân mà.
Theo cá nhân tôi nghĩ là quan trọng nhất.
Thì đấy là cái sự ổn định.
Bền bỉ, sự ổn định của nền kinh tế vĩ mô.
Và điều đó đến từ cái việc.
Là điều hành một cái chính sách rất là.
Có thể nói là nó sáng tạo.
Của chính phủ. Chúng ta nhớ.
Rằng trong năm 2023 khi mà.
Rất là nhiều các quốc gia ở trên thế giới.
Thì thắt chặt chính sách tiền tệ.
Thì ngân hàng nhà nước chúng ta vẫn.
Duy trì một cái, vẫn đưa vào một cái.
Chính sách là giảm lãi suất và thậm chí chúng ta.
Giảm cái lãi suất điều hành đến 3 đến 4 lần.
Trong năm 2023. Và.
Chúng ta điều hành được một cái tỷ giá.
Hối đoái thì chính cái sự ổn định.
Của nền kinh tế đó.
Nền kinh tế vĩ mô đó nhờ cái sự sáng tạo.
Và quyết liệt trong cái chính sách điều hành.
Chính sách tiền tệ thì nó là cái nguyên nhân.
Căn bản nhất. Và cái tiếp theo.
Thì nó cũng đến từ cái câu chuyện.
Là trong chính sách của chúng ta thì như.
Anh Việt đã nói từ lúc đầu thì khi.
Mà chúng ta vẫn có duy trì.
Những cái sự hỗ trợ những.
Cái chính sách khuyến khích, những cái chính sách hỗ trợ.
Giảm thuế để mà hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Chứ chính phủ cũng không dừng.
Cái câu chuyện giảm thuế ở tại những cái.
Thời điểm đó, khi mà chúng ta nhìn thấy.
Rằng là Covid thì đã qua.
Rồi các cái khó khăn dường như nó đã.
Chững lại thì chúng ta vẫn.
Kiên trì, kiên định một cái chính sách hỗ trợ.
Ở đấy. Và chính cái điều đó làm cho.
Một cái sự là nền kinh tế.
Của chúng ta một cách nó duy trì được.
Sự ổn định. Và trên cái nền tảng.
Ổn định của nền kinh tế vĩ mô đấy thì chúng ta.
Nhìn thấy cái sự đoàn kết, cái sự.
Đồng lòng mà từ trên xuống dưới.
Thì chúng ta nhìn thấy rằng là từ.
Câu chuyện chính phủ đã có rất là nhiều.
Những cái chỉ đạo quyết liệt.
Việc là giải ngân vốn đầu tư công.
Triển khai xuống tận các bộ ngành.
Các địa phương và ở cấp độ của doanh nghiệp.
Như cái câu chuyện của hợp tác xã Thanh Long.
Bình Thuận lúc nãy chúng ta cũng nói.
Thì mọi người cũng đã thể hiện một cái sự đoàn kết.
Cùng với nhau để mà cùng làm.
Cùng vượt qua những cái thách thức đó.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu như.
Là câu chuyện lý giải ở đâu, nguyên nhân ở đâu.
Thì tôi nghĩ là sự sáng tạo trong điều hành.
Chính sách và sự đoàn kết đồng lòng.
Từ cấp chính phủ đến các địa phương.
Và đến tận các cái doanh nghiệp thì đã đem lại.
Những cái kết quả mà của.
Quý 2, quý 3, quý 4, quý cuối năm.
hay trong hai mươi ba mà chúng ta nhìn nhận thấy
Trước hết thì tôi rất là chia sẻ với ý kiến của anh Tiến.
Cũng vừa mới nêu và tôi cũng muốn nhấn mạnh thêm.
Một điều rằng là để có được cái sự.
Sáng tạo, cái sự.
Đồng lòng, quyết tâm của chính phủ.
Ở tất cả các ngành các cấp.
Từ trung ương xuống địa phương như vậy.
Thì có lẽ là năm.
Cũng một cái năm mà thể hiện.
Thấy cái trách nhiệm tham gia.
Đóng góp ý kiến phản biện xã hội của.
Tất cả các tầng lớp nhân dân cho đến.
Là các doanh nghiệp, hiệp hội.
Các cái trường đại học, các viện nghiên cứu.
Các cái nhà nghiên cứu.
Thì tôi thấy rằng là cái sự.
Tham gia đóng góp ý kiến.
Và thậm chí là đề xuất.
Các cái giải pháp chính sách cụ thể.
Nó chưa bao giờ nó.
Sôi động được như là năm 2023.
Có lẽ là nó cũng đã được tiếp lửa từ.
Cái năm 2022 khi mà chúng ta.
Cần phải có những giải pháp quyết liệt.
Để mà phá băng cái nền kinh tế.
Chúng ta sau Covid 19 thì.
Đấy là một cái xu thế mà tôi cho rằng là.
Nó là một cái xu thế rất là phù hợp.
Một cái điểm nữa mà tôi cho rằng là cũng là.
Cái điểm nhấn của năm 2023 này.
Tức là khi mà.
Chúng ta chuyển đổi cái trạng thái.
Phục hồi kinh tế đấy thì cái sự.
Hỗ trợ của cái kinh tế số.
Chúng ta kinh doanh trên cái nền tảng số.
Ví dụ vừa rồi chúng ta nói đến cái.
Các bà con tiểu thương ở chợ Bến Thành.
Live stream rồi là bán hàng online.
Thì cái chính những cái cơ hội.
Mà đến từ những cái mô hình tăng trưởng.
Mới và cái động lực đến từ.
Những cái sự đổi mới sáng tạo.
Và khoa học công nghệ nó đã giúp.
Cho các cái doanh nghiệp chúng ta đã thoát.
Ly khỏi những cái mô hình kinh doanh truyền thống.
Và vượt qua được những cái thách thức.
Vượt qua được những cơn sóng ngược của.
Cái nền kinh tế năm 2023 nhờ những.
Cái thị trường ngách hoặc nhờ.
Những cái cách làm mới.
Để mà chúng ta nói như.
Tiến sĩ Tiến là chúng ta mở ra được.
Những thị trường xuất khẩu hoặc là chúng ta.
Phát huy được các thị trường nội địa thì đấy.
Chính là cái cách thức để chúng ta phục hồi.
kinh tế của năm hai nghìn hai mươi ba
Tổng kết lại thì.
Với sự sáng tạo, đoàn kết, đồng lòng.
Từ trên xuống dưới và.
Đặc biệt là phía các doanh nghiệp thì chúng ta.
Đã có những cái đổi mới sáng tạo trong.
Cái cách thức kinh doanh sản xuất của mình.
Và từ đó thì.
Năm 2023 vừa qua thì.
Chúng ta đã có một cái sự phát triển kinh tế.
Mặc dù là không bứt phá như.
Những năm trước đây nhưng vẫn là vững vàng.
Và bền bỉ.
Ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị, vượt qua những khủng hoảng.
Những tháng đầu năm, kinh tế vĩ mô giữ.
Ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Giải ngân vốn đầu tư công tăng cao.
So với cùng kỳ, xuất khẩu nông nghiệp.
Giữ vững đà tăng trưởng, đầu tư nước ngoài.
Khởi sắc, đây là những điểm sáng.
đáng ghi nhận của kinh tế Việt Nam.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Và năm 2024 sẽ.
Chờ đón kinh tế Việt Nam như thế nào?
Kính mời quý vị và hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ cùng.
Theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây của chúng tôi.
Bối cảnh quốc tế được dự báo đối diện.
Với nhiều thách thức, kinh tế thế giới.
Tiếp tục xu hướng trì trệ, mặc dù.
Có sự cải thiện ít nhiều so với năm 2000.
Dự báo của các tổ chức.
Tài chính quốc tế cho rằng.
Kinh tế thế giới sẽ phục hồi nhẹ từ mức.
Trên 2% của năm 2023.
Lên mức 2,5.
Trong năm nay.
Sau đợt suy thoái toàn cầu năm 2023.
Tăng trưởng kinh tế toàn cầu dự kiến.
Sẽ giảm tốc hơn nữa vào năm 2024.
Bao gồm cả các đối tác thương mại.
Quan trọng của Việt Nam như Hoa Kỳ.
Hiệu suất yếu kém sắp tới.
Có thể là kết quả của tác động chậm trễ.
Của chính sách tiền tệ thắt chặt.
Đang diễn ra hiện nay.
Điều kiện tín dụng hạn chế.
Và thương mại toàn cầu suy yếu.
Rủi ro chính trong năm tới.
Bao gồm rủi ro địa chính trị.
Tác động của các cuộc xung đột lên giá năng lượng.
Căng thẳng tài chính liên quan đến sự gia tăng.
Lãi suất dài hạn và hoạt động kinh tế yếu hơn.
dự kiến ở Trung Quốc.
Cốt lõi của khó khăn.
Vẫn là cái môi trường bên ngoài.
Bất ổn, bất định, khó lường.
Và trong cái bất ổn, bất định khó lường này thì.
Nó có thể xuất hiện những cái chiều cạnh.
Theo cái chiều hướng không thuận.
Chiều hướng không tích cực.
Một cái rất rõ là vấn đề địa chính trị.
Chưa nói đến những cái bất trắc.
Của câu chuyện thời tiết cực đoan.
Với độ mở nền kinh tế tới 200%.
Sự phục hồi yếu hơn dự kiến.
Của nhu cầu bên ngoài.
Tiếp tục cản trở tăng trưởng công nghiệp và dịch vụ.
Làm chậm quá trình phục hồi của việc làm.
Và tiêu dùng trong nước của Việt Nam.
Kinh tế Việt Nam năm nay sẽ tiếp tục chịu tác động.
Nhiều chiều từ các ẩn số của tình hình thế giới.
Khiến cho quá trình phục hồi.
Chưa thể diễn ra nhanh hơn.
Nội tại nền kinh tế cũng tiếp tục đối diện.
Với nhiều thách thức cần xử lý.
Chúng tôi hy vọng rằng.
Nhu cầu xuất khẩu đối với hàng Việt Nam.
Từ phần còn lại của thế giới.
Sẽ phục hồi vào năm 2024.
Nhu cầu xuất khẩu của Việt Nam.
Có thể dần được cải thiện.
Nhưng nó sẽ không mạnh mẽ như trước.
Và tình hình đầy thách thức này.
Có thể kéo dài trong một thời gian tới.
năm hai nghìn hai mươi bốn sẽ là một cái năm
mà chúng ta phải đối diện nhiều hơn
Với những áp lực liên quan tới nợ công.
Nợ xấu, nợ khó đòi.
Và kể cả vấn đề về lãi suất.
Cho vay của doanh nghiệp.
Bên cạnh đấy nữa đó.
Thì những cái áp lực liên quan tới vấn đề.
An sinh xã hội vẫn gia tăng.
Và đặc biệt là áp lực về thu ngân sách.
Cũng có thể sẽ trở thành một trong những cái điểm.
cần phải quan tâm của năm hai nghìn hai mươi bốn
Dù vậy, tín hiệu phục hồi tích cực hơn.
Qua từng tháng đã được nhìn nhận.
Từ hai quý cuối của năm 2000.
Sự kiên cường của nền kinh tế.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Theo nhận định của WB.
Sẽ tạo đà cho tăng trưởng năm.
2024 phục hồi tích cực hơn.
Khu vực sản xuất.
Thì có một số cái đầu tư năm nay.
Đã bắt đầu có một số cái đầu tư.
Vào lĩnh vực sản xuất.
Và chúng ta thấy rằng 2024.
hai nghìn hai mươi bốn và hai nghìn hai mươi năm
Thì khu vực sản xuất sẽ quay trở lại.
Và phát triển mạnh mẽ hơn.
Năm 24 thì.
Có một cái.
Hy vọng có thể tốt hơn.
Một là cái khả năng suy thoái.
Của các cái nền kinh tế lớn.
Các cái đối tác chính của Việt Nam.
Thì cái xác suất nó là thấp.
Cái thứ hai là áp lực lên lạm phát.
Áp lực lên lãi suất tỷ giá.
Có thể nói là giảm.
Và như vậy nó tạo điều kiện.
Thuận lợi hơn cho ta xử lý.
Những vấn đề tài chính tiền tệ.
Cũng như là có cái chính sách.
Hỗ trợ cho quá trình phục hồi.
Kinh tế có thể nó linh hoạt hơn.
Nó tốt hơn.
Với triển vọng kinh tế được đánh giá.
Có nhiều tín hiệu khởi sắc hơn.
Từ cuối quý 3.
Hầu hết các tổ chức quốc tế.
Đều đưa ra dự báo.
tăng trưởng năm hai nghìn hai mươi bốn
Ở mức từ 6.
Việt Nam có thể đạt được tỷ lệ tăng trưởng.
Đây là một mức tăng trưởng tốt.
Chúng ta kỳ vọng rằng.
Nền kinh tế của Trung Quốc sẽ được cải thiện.
Và thị trường bất động sản của chúng ta sẽ được khơi thông.
Các dự án về công nghiệp sản xuất.
Đang được phát triển trong năm nay.
thì đến năm hai nghìn hai mươi bốn và hai nghìn hai mươi năm
Có thể được thực hiện.
Và đóng góp vào tăng trưởng kinh tế.
Cho nên chúng ta thấy là triển vọng kinh tế.
năm hai nghìn hai mươi bốn và hai nghìn hai mươi năm
Sẽ là sáng sủa.
Chúng tôi cho rằng.
Tăng trưởng năm 2024 là 6%.
Và năm 2025 thì có thể cao hơn.
Quốc hội đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế.
Từ 6 đến 6,5.
Đây là một mục tiêu thách thức.
Trong bối cảnh khó khăn vẫn hiện hữu.
Đòi hỏi Việt Nam nỗ lực hơn nữa.
Trong thúc đẩy các động lực tăng trưởng.
Giải quyết các điểm nghẽn trong nội tại.
Từ đó tăng cường năng lực nội sinh của nền kinh tế.
Thưa quý vị.
Tiếp tục phục hồi với nhiều thách thức.
Là nhận định của nhiều định chế tài chính lớn.
Trên toàn cầu đối với nền kinh tế.
Năm 2024 sắp tới.
Và Việt Nam không phải là ngoại lệ.
Kính mời quý vị và các bạn.
Theo dõi nhận định của ông Santanu Chakraborty.
Giám đốc quốc gia tại Việt Nam.
Của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Trong cuộc trò chuyện.
Với phóng viên truyền hình nhân dân sau đây.
trong cuộc trò chuyện
từ sáu đến sáu năm
Grow Justice.
và những gì là năng lực năng lực của việt nam
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
ADB giữ nguyên dự báo tăng trưởng của Việt Nam.
Ở mức 6%.
Động lực quan trọng sẽ là sự ổn định kinh tế vĩ mô.
Thận trọng nhờ các chính sách tài chính.
Và tiền tệ chủ động.
tiếp tục từ năm hai nghìn hai mươi ba
Đầu tư công, tiêu dùng nội địa.
Và phục hồi xuất khẩu.
Là ba động lực tăng trưởng chính.
Của nền kinh tế Việt Nam.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Điều này có thể được bổ sung.
Bằng những cải cách mạnh mẽ hơn.
Về môi trường kinh doanh.
Tăng cường hơn nữa.
Thu hút dòng vốn FDI.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh.
Để phục hồi nhu cầu thương mại.
vào năm hai nghìn hai mươi bốn
Mặc dù thị trường toàn cầu.
Được dự đoán là sẽ tiếp tục đối mặt.
Với nhiều thách thức.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Nhưng đây là cơ hội để Việt Nam.
Tăng cường khả năng cạnh tranh.
Và tạo ra giá trị.
Trong mạng lưới sản xuất toàn cầu.
Nhằm cải thiện hoạt động xuất khẩu. What are the opportunity for the Vietnamese?
nhằm cải thiện hoạt động xuất khẩu
Năm 2024, dự báo.
Những bất ổn địa chính trị tiếp tục kéo dài.
Gây áp lực phục hồi thương mại toàn cầu.
Kinh tế toàn cầu được dự báo.
sẽ khó khăn hơn năm hai nghìn hai mươi
2023. Do.
Đó, các nền kinh tế phụ thuộc.
Vào xuất khẩu như Việt Nam.
Sẽ tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức.
Điều quan trọng cần lưu ý là.
Cạnh tranh chiến lược toàn cầu và khu vực.
Có thể mang đến những cơ hội.
Bên cạnh những thách thức.
Thương mại Việt Nam có lợi thế đáng kể.
So với các nước trong khu vực và thế giới.
Nhờ Việt Nam tham gia nhiều FTA.
Có phạm vi rộng như CPTPP, RCEP.
Và các FTA song phương và đa phương khác.
Bên cạnh tác động hoạt động thương mại.
Các FTA này còn tạo cơ hội lớn.
Để Việt Nam thu hút FDI.
Trong bối cảnh đó, triển vọng phục hồi thương mại.
Của Việt Nam năm 2000.
Vẫn còn mở rộng nhưng vẫn còn nhiều cơ hội.
Và tiềm năng.
Doanh nghiệp Việt Nam cần tập trung nâng cao năng lực cạnh tranh.
Như nâng cao năng suất lao động.
Quản lý, chất lượng sản phẩm.
Chủ động tiếp cận thị trường.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quản lý.
Trong giải quyết tranh chấp thương mại.
Thưa quý vị, dù đứng trước nhiều khó khăn.
Thách thức nhưng Ngân hàng Phát triển châu Á.
Tin tưởng chúng ta có thể.
Đạt được tăng trưởng là 6.
Ngân hàng Thế giới thì cho rằng.
Việt Nam sẽ đạt mức 5,5.
Fitch Ratings dự báo.
Lên đến 7% vào năm 2025.
Điều này thể hiện niềm tin.
Của thế giới đối với kinh tế Việt Nam.
Nhận diện thách thức.
Tận dụng cơ hội, tăng cường nội sinh.
Kiến tạo động lực như thế nào?
Để Việt Nam đạt được mục tiêu kinh tế.
Năm 2024 như dự báo trên đây.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Phần thảo luận cùng hai vị khách mời của chúng tôi.
Và câu hỏi tiếp theo.
Mà chương trình muốn đặt ra.
Cho hai vị khách mời.
Đó là vào năm hai nghìn.
Với GDP đạt khoảng 5,2.
Dù không đạt được cái mục tiêu đề ra.
Nhưng vẫn là một con số đáng ghi nhận.
Khi trong cái năm vừa qua.
Kinh tế liên tiếp đối mặt.
Với nhiều khó khăn cả từ nội tại.
Cho đến những tác động khách quan.
Từ bên ngoài và chúng ta đã vượt qua.
Năm 2023 như vậy.
Bối cảnh quốc tế thì đã được.
Khách mời phân tích.
Và bối cảnh kinh tế trong nước.
Năm 2024 thì sẽ như thế nào?
Thưa hai vị khách mời.
Tôi nghĩ rằng là bối cảnh kinh tế của trong nước 2024.
Sẽ có nhiều những cái triển vọng.
Sẽ có nhiều những cái dấu hiệu tốt.
Tích cực so với năm.
Thì chúng ta có thể nhìn thấy câu chuyện.
Đó là cái sự ổn định của nền kinh tế.
Và chúng ta tận dụng.
Thực sự là chúng ta sẽ tận dụng được cái.
Vị thế cái địa chính trị của chúng ta.
Trong một cái bối cảnh quốc tế.
Nó rất là nhiều những cái biến động như vậy.
Thì chúng ta đang ở một cái điểm.
Mà chúng ta có rất là nhiều những cái cơ hội.
Được khai thác từ bên ngoài.
Và ở trong nước đó.
Thì chúng ta vẫn tiếp tục đón nhận được.
Cái sự đồng lòng, cái sự quyết tâm.
Và có lẽ rằng là một cái điểm.
Rất là nhiều những cái chính sách của chúng ta.
Và chúng ta, chính sách của chúng ta đưa ra.
Hỗ trợ trong năm 2023.
Và cho đến kéo đến cuối của năm 2023.
Thì cái tác động dài hạn của nó.
đến năm hai nghìn hai mươi bốn
Thì nó sẽ tiếp tục có một cái sự ảnh hưởng.
Và nó sẽ tạo ra một cái đà.
Một cái tốc độ tăng trưởng nó tốt hơn.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Và một cái điểm nữa.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Có lẽ rằng là năm.
Thì cái niềm tin của người dân.
Vào những cái quyết sách.
Vào cái sự sáng tạo.
Trong điều hành chính sách của chính phủ.
Nó càng được củng cố.
Và nó sẽ thúc đẩy được cái sự đồng lòng.
Đoàn kết đồng lòng đó.
Và chúng ta sẽ đưa ra được rất là nhiều.
Những cái mô hình.
Những cái phương thức kinh doanh mới.
Và tôi nghĩ rằng là nó sẽ thuận lợi hơn.
cho nền kinh tế của năm hai nghìn hai mươi bốn
Ông đánh giá thế nào?
Về bối cảnh kinh tế năm 2024.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt.
Tôi thì cũng cho rằng là.
Cũng cùng với rất nhiều ý kiến.
Của các chuyên gia kinh tế.
Thì tôi cho rằng là cái mục tiêu tăng trưởng.
Đến 6,5% là tương đối thách thức.
Nhưng không phải là không có.
Cái cơ hội để chúng ta đạt được.
Thậm chí là vượt.
Thứ nhất là trong rất nhiều các cái dự báo.
Của tổ chức quốc tế thì.
tăng trưởng kinh tế thế giới năm hai nghìn hai mươi
Là sẽ có phục hồi.
Mặc dù là vẫn ở trên nền tăng trưởng thấp.
nhưng mà đã phục hồi nhẹ so với năm 2013.
Và vì thế chúng tôi rất là kỳ vọng.
Là cái tổng cầu thế giới.
Nó sẽ được phục hồi hơn.
so với năm hai nghìn hai mươi ba
Cái điểm thứ hai mà chúng ta cũng thấy rất là rõ.
Đó là bên cạnh cái việc mà chúng ta đã hoàn thiện.
Cái hệ thống quy hoạch quốc gia.
Vùng rồi là địa phương.
Thì trong năm
Và đặc biệt là năm 2024.
Sẽ là năm bản lề.
Để chúng ta hoàn thiện các cái thể chế.
Và đặc biệt là các quy định pháp luật.
Chúng ta có một loạt những cái luật.
Mà tôi tin nó sẽ tạo cái cú hích.
Cho sự ổn định.
Và phát triển kinh tế Việt Nam.
Như là luật tổ chức tín dụng hay là đặc biệt là luật đất đai chẳng hạn.
Và cái điều thứ ba.
Đó là cái năm.
Cũng là năm bản lề để thực hiện kế hoạch 5 năm.
Và như vậy thì tất cả những cái.
Kế hoạch về giải ngân đầu tư.
Trung hạn cũng như là thực hiện.
Các cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Thì đây cũng sẽ là một cái cú hích.
Để mà chúng ta phát huy được các cái nội lực.
Để bù đắp những cái thiếu hụt khi mà tăng trưởng.
Kinh tế đối ngoại chúng ta không.
Vẫn không đạt được cái đà tăng trưởng như kỳ vọng trước Covid-19.
Tất cả những yếu tố đấy.
Thì tôi cho rằng là chúng ta nhìn vào một cái năm.

lạc quan hơn so với năm hai nghìn hai mươi ba
Có thể nói là trong những năm đại dịch.
Thì chúng ta mới thấy được rằng cái.
Nông nghiệp nó thực sự là.
Trụ cột, là trụ đỡ vững chắc cho.
Nền kinh tế của chúng ta. Và nhân nói đến.
Thị trường lao động thì.
Một trong những vướng mắc đặt ra trong.
Những năm vừa qua cho kinh tế nước ta.
Đó là nút thắt tăng năng suất lao động.
Vậy ý kiến của.
Tiến sĩ Nguyễn Quốc Việt như thế nào về.
Vấn đề này. Vâng, chúng ta cũng có thể thấy rằng.
Là một trong những cái chỉ tiêu kinh tế xã hội.
không đạt được của năm hai nghìn hai mươi ba
Bên cạnh cái chỉ tiêu về tăng trưởng.
Thì còn cái tỷ chỉ tiêu về.
Nâng cao cái năng suất.
Lao động. Thực ra cái chỉ tiêu này.
Thì cũng một vài năm trở lại đây là.
Chúng ta cũng gặp rất nhiều thách thức rồi.
Thì dưới góc nhìn của chúng tôi đấy.
Thì bên cạnh những cái vấn đề liên quan đến.
Chất lượng nguồn nhân lực, liên quan.
Đến đổi mới công nghệ.
Thì có một cái.
Vấn đề mà trong báo cáo gần nhất của Viện.
Nghiên cứu kinh tế chính sách cũng đã chỉ ra đấy.
Đó là dường như khi mà chúng ta.
Tham gia sâu hơn vào cái chuỗi.
Sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Thì nói như anh Tiến.
Lúc nãy đấy là cái giá trị gia tăng.
Của Việt Nam chúng ta lại.
Càng thấp so với cái trung bình.
Chung của các nước khu vực Đông Á và Đông Nam Á.
Thì cái giá trị gia tăng trong những cái.
Hàm lượng sản xuất xuất khẩu.
Công nghiệp của chúng ta thì lại thấp hơn.
So với lại các nước trong khu vực của chúng ta.
Thì đây là một cái thách thức rất lớn để làm sao.
Để chúng ta phát huy được cái nội lực.
Và đặc biệt là phát huy được vai trò.
Của khu vực doanh nghiệp nội địa.
Tham gia vào chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng.
Và xuất khẩu thì đấy cũng là.
Một cái câu chuyện mà.
Có lẽ là đóng góp vào cái.
Việc là nâng cao năng suất lao động bên cạnh.
Cái việc chúng ta vẫn phải chú trọng vào.
Chất lượng nguồn nhân lực rồi cải thiện thể chế.
Chính sách để làm sao chúng ta.
Có phát huy nhiều hơn các cái.
Đổi mới sáng tạo và.
Phòng ngừa những cái rủi ro của.
Nền kinh tế nói chung.
Như chính ông Việt cũng đã nhắc.
Đến ở phần đầu của chương trình đó là.
Các doanh nghiệp đã.
Có một cái sự đổi mới sáng tạo.
Trong cách thức sản xuất kinh doanh.
Trong thời gian vừa qua thì.
Một trong các yếu tố đó đó.
Là phát triển kinh tế số. Vậy thì.
Kinh tế số đã được khẳng định.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và xin được trích ra là đẩy mạnh.
Chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số.
Trên nền tảng khoa học và công nghệ.
Đổi mới sáng tạo. Và trong quyết định.
Số 411 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì cũng đã phê duyệt chiến lược quốc gia.
Phát triển kinh tế số và.
Xã hội số đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm 2030.
Vậy thì kinh tế số sẽ.
Tạo ra đòn bẩy như thế nào?
Đối với tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Trong thời gian tới, thưa ông Tiến?
Tôi nghĩ là.
Chắc chắn là kinh tế số là cơ hội.
Là đòn bẩy cho chúng ta. Bởi vì nếu.
Chúng ta so sánh một cái câu chuyện.
Rằng là cái mức độ chênh lệch của.
Kinh tế Việt Nam với lại các nền kinh tế.
Với lại kinh tế thế giới thì chúng ta thấy là.
Khoảng cách là trình độ của.
Vẫn còn chênh lệch rất là nhiều.
Tuy nhiên nếu như chúng ta nhìn vào câu chuyện là.
Khai thác tận dụng cái kinh tế số.
Thì dường như không thể nói là.
Không có chênh lệch, nhưng mà dường như.
Cái khoảng cách đó các cái nước thì nó gần lại.
Và chúng ta có cơ hội nó gần hơn.
Điểm xuất phát của chúng ta tiệm cận hơn.
So với các quốc gia khác. Cho nên nếu như.
Chúng ta tận dụng nền kinh tế số.
Một cách nó hiệu quả.
Thì đấy sẽ là cái để mà giúp chúng ta có thể.
Tăng tốc để mà có thể.
Bắt kịp với lại.
Các cái quốc gia khác ở trên thế giới và thậm chí.
Chúng ta có thể vượt qua và đạt được.
Các mục tiêu của chúng ta.
Tuy nhiên thì để mà tận dụng.
Phát triển được nền kinh tế số thì một lần nữa.
Nó đòi hỏi cái sự.
Nhất quán từ trên xuống dưới.
Từ chính phủ.
Từ chính phủ số cho đến kinh tế số.
Cho đến xã hội số, một cái sự đồng bộ.
Ở trên xuống dưới và đòi hỏi một cái sự.
Sáng tạo của các doanh nghiệp.
Và kinh tế số sẽ tạo ra rất là nhiều.
Những cái cơ hội về sản phẩm mới.
Về phương thức kinh doanh mới cho các doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp nào mà nắm bắt được.
Những cái cơ hội đó thì sẽ tận dụng.
Được những cơ hội từ kinh tế số.
Hôm có thể kể ra một câu chuyện.
Một cái điển hình là.
Chẳng hạn như là công ty.
Cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Thì đây là một cái điển hình của một cái doanh nghiệp.
Mà cũng đã được ghi nhận trong cái việc.
Chuyển đổi số ở cả.
Chính phủ khi mà Bộ trưởng.
Nguyễn Mạnh Hùng về thăm Rạng Đông.
Cũng có khẳng định là câu chuyện là.
Công ty Rạng Đông thì là một cái doanh nghiệp.
Điển hình trong việc chuyển đổi số nhờ.
Tìm ra cái chìa khóa để mà cho.
Cho cái việc chuyển đổi số đó.
Và cái sản phẩm của Rạng Đông.
Họ làm hiện nay thì không phải là cái bóng đèn.
Mà trong kinh tế số.
Đó là sẽ là một cái giải pháp chiếu sáng.
Và cái giải pháp đó nó phải phù hợp với lại.
Nhu cầu của từng cái.
Lĩnh vực của từng cái ngành nghề.
Như là chiếu sáng công cộng hay là các.
Chiếu sáng thông minh để giúp cho.
Khai thác thủy sản.
Hay là trồng cây.
Ở trong sản phẩm nông nghiệp thì nó sẽ phải.
Phù hợp. Thì tôi nghĩ rằng là việc đưa công nghệ.
Vào trong cái sản phẩm đó.
Sử dụng kinh tế số.
Tạo ra các cái sản phẩm mới thì sẽ là.
Cơ hội để mà cho các cái doanh nghiệp.
Có được một cái giá trị gia tăng tốt hơn.
Và từ đó là đóng góp.
Cho cái sự phát triển của kinh tế.
Nói chung của tất cả các ngành khác.
Không thể phủ nhận là.
Cái kinh tế số sẽ là một cái vừa là.
Một cái cơ hội.
Nhưng đồng thời cũng là cái thách thức.
Mà như anh thầy Tiến cũng đã chia sẻ.
Tôi kỳ vọng hơn.
Là bên cạnh cái việc là chúng ta.
Coi cái nền tảng số.
Công nghệ số.
Nó là một cái phương tiện.
Thì làm sao để chúng ta.
Biến cái xu hướng.
Số hóa nền kinh tế này nó trở thành.
Một cái động lực.
Thay đổi cái mô hình tăng trưởng thực sự.
Không những là.
Thay đổi về cái chiến lược.
Rồi là những cái cách thức quản trị.
Của doanh nghiệp.
Mà ở đây chúng ta kể cả cái chiến lược.
Cách thức điều hành của cái nền kinh tế.
Rồi xây dựng các cái thể chế chính sách.
Nền kinh tế số nó không phải.
Đơn thuần nó chỉ cái việc chúng ta.
Copy hay là chúng ta vay mượn.
Các cái công nghệ mà nói như.
Thầy Tiến lúc nãy chúng ta thấy rằng là bên cạnh.
Cái việc sản xuất mà được số hóa.
Thì khu vực dịch vụ với cái.
Nhu cầu mới của người tiêu dùng.
Thì cái việc là phải làm sao đưa những cái.
Dịch vụ của chúng ta.
Vào trong các cái sản phẩm hàng hóa.
Thì cái dịch vụ đấy và cái hàm lượng.
Chất lượng dịch vụ nó mới là cái tạo.
Cái sự giá trị gia tăng cho.
Các cái sản phẩm kể cả phục vụ.
Thị trường xuất khẩu hay là thị trường trong nước.
Muốn như vậy thì tôi cho rằng là.
Những cái thay đổi về căn bản.
Về mặt thể chế, về chính sách.
Và những cái chương trình hành động cụ thể.
Bên cạnh những cái chiến lược mà chúng ta.
Đã có thì những chương trình, những.
Giải pháp và những chính sách hỗ trợ cụ thể.
Để giúp cho người dân doanh nghiệp chúng ta chuyển đổi.
Cái mô hình kinh doanh, cái mô thức kinh doanh.
Anh Tiến cũng có nói.
Về cái lĩnh vực sản xuất thì trong lĩnh vực.
Du lịch chẳng hạn là một lĩnh vực dịch vụ.
Mà tôi cho rằng năm 2023 nhờ cái việc.
Mà chúng ta có được cái sự.
Quay trở lại của cái thị trường dịch vụ.
Du lịch quốc tế mà chúng ta có thể.
Là cũng cân bằng lại cái.
Cán cân vĩ mô của chúng ta một phần.
Bên cạnh những cái vấn đề là thành công.
Của cái cán cân về xuất khẩu.
Hàng hóa. Thế thì ở đây.
Tôi cho rằng là cái việc.
Mà bản chất của cái nền kinh tế số.
Chính là chúng ta cơ hội chúng ta.
Nhìn nhận là chúng ta thay đổi cái.
Mô hình kinh tế hay là mô hình.
Kinh doanh mà từ đó chúng ta đưa những.
Cái hàm lượng giá trị gia tăng.
Nội địa của chúng ta.
Vào trong từng sản phẩm cũng như là.
Đặc biệt là trong lĩnh vực dịch vụ của chúng ta.
Thì đấy, nếu mà làm như vậy thì chúng ta.
Đã biến được những cái cơ hội chúng ta.
Thành vàng để chúng ta.
Phát triển kinh tế trong tương lai.
Rõ ràng là chúng ta sẽ còn rất nhiều.
Dư địa để phát triển kinh tế trong thời gian tới.
Đúng không ạ? Và năm vừa qua.
Thì Quốc hội cũng đã có tổ chức.
Cái diễn đàn kinh tế Việt Nam và nhắc.
Đến một cụm từ.
Là tăng cường năng lực nội sinh.
Vậy thì chúng ta có thế mạnh nào?
Năng lực nội sinh nào?
Của Việt Nam thì có thể là.
Khai thác được và thúc đẩy tăng trưởng.
Kinh tế được trong năm mới đây ạ.
Xin mời ông Tiến ạ.
Năng lực nội sinh thì chắc chắn rằng là.
Cái đầu tiên mà chúng ta sẽ phải kể đến.
Thì đấy là con người.
Nguồn nhân lực của chúng ta.
Thì luôn luôn là cái nguồn lực.
Mà nó là quan trọng nhất và chúng ta cũng tự hào.
Rằng là cái năng lực.
Và chất lượng nguồn nhân lực của chúng ta.
Cũng có những cái điểm mà chúng ta biết khai thác.
Đó là sự sáng tạo.
Đó là sự đoàn kết mà chúng ta đã nói.
Và trong một cái bối cảnh.
Hiện nay khi chúng ta cũng thấy rằng là.
Nó cũng có những cái cơ hội.
Để chúng ta có thể đầu tư.
Chúng ta có thể phát triển được những cái ngành mới.
Chẳng hạn như là.
Mọi người cũng nói khá nhiều đến ngành công nghiệp.
Bán dẫn thì đấy là cái ngành.
Khi mà nguồn nhân lực của chúng ta.
Với lại một cái đội ngũ lao động trẻ.
Được đào tạo và có những cái kiến thức.
Nền tảng về STEM rất là tốt.
Thì đấy là cái nguồn lực rất là tốt.
Để chúng ta có thể phát triển được những cái ngành công nghiệp.
Cái nguồn lực thứ hai mà chúng ta cũng đã từng.
Cũng đã đề cập đến trong cái buổi ngày hôm nay.
Thì có lẽ rằng là đấy là rất là nhiều.
Ngành đội ngũ những cái người mà làm nông nghiệp.
Thì nông nghiệp là một cái ngành.
Theo quan điểm của cá nhân tôi.
Thì sẽ hoàn toàn có thể.
Tận dụng được cơ hội để có được.
Những cái giá trị gia tăng nhiều hơn.
Chúng ta sẽ không nhìn nhận ngành nông nghiệp.
Chỉ đơn thuần là những cái sản phẩm.
Những cái loại cây trồng vật nuôi.
Được sản xuất ra mà nó cần phải được chế biến.
Và nó đem lại một cái giá trị gia tăng cao.
Để đáp ứng cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Thì các cái nguồn.
Các cái nguồn lực ở trong cái ngành nông nghiệp.
Là cái cơ hội rất là tốt cho chúng ta.
Để chúng ta có thể khai thác tạo ra một cái nguồn lực.
Và đối với lại những ngành công nghiệp.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là chúng ta.
Nguồn lực của chúng ta.
Ở bên trong của chúng ta thì đấy là.
Cái vị trí.
Địa chính trị của chúng ta.
Sẽ là một cái nguồn lực để chúng ta tận dụng.
Và chúng ta thu hút được.
Những cái cơ hội.
Đến từ những cái biến động ở trên thị trường thế giới.
Khi mà chúng ta nhìn thấy là.
Cái biến động và nó dẫn đến sự thay đổi.
Về của chuỗi cung ứng.
Thì khi đó thì chúng ta sẽ có thể tận dụng.
Thu hút được cái lượng vốn đầu tư nước ngoài.
Đặc biệt là của những nhà đầu tư lớn.
Thì cái đấy là năm 2023.
Chúng ta đã nhìn thấy những cái dấu hiệu.
Của những cái nhà đầu tư lớn.
Như của Apple hay.
Của Lego là những cái nhà đầu tư lớn.
Đã bắt đầu vào và hy vọng rằng là năm 2024.
Thì cái xu hướng đó sẽ.
Tiếp tục tiếp diễn một cái mạnh mẽ hơn nữa.
Và chúng ta sẽ phát triển.
Tham gia được sâu hơn.
Vào các cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Ở những cái sản phẩm công nghệ chế tạo.
Vâng, ông Việt có muốn bổ sung ý kiến?
Tôi thì cũng hoàn toàn chia sẻ với ý kiến của thầy Tiến.
Thực ra thì nói đến cái.
Nội sinh cho phát triển.
Thì nó xuất phát từ cái mô hình tăng trưởng nội sinh.
Chúng ta không thể tăng trưởng chỉ dựa vào yếu tố vốn.
Mà điều quan trọng đó là.
Cái con người, đặc biệt là vốn con người.
Bao gồm cả cái chất lượng nguồn nhân lực.
Cũng như là cái sự hài hòa.
Của cả xã hội của chúng ta.
Để hướng tới một cái xã hội thịnh vượng tốt đẹp hơn.
Một cái điểm mà tôi cho rằng là.
Cũng bổ sung thêm.
Bên cạnh cái vấn đề vốn.
Bên cạnh vấn đề đổi mới công nghệ.
Thì tôi cho rằng là bây giờ.
Cái thể chế và chính sách tốt.
Tạo cái môi trường.
Đầu tư kinh doanh bình đẳng, thuận lợi.
Nó sẽ là một trong những cái.
Vừa là cái môi trường nhưng nó cũng sẽ là.
Một cái động lực cho.
Cái tăng trưởng một cách.
Bền vững trong tương lai của chúng ta.
Nếu mà nhìn lại trong 35 năm đổi mới.
Thì có lẽ là cái cú hích.
Của những cái chính sách tốt, của những.
Cái thể chế thuận lợi mới là.
Cái tạo ra những cái động lực để Việt Nam.
Vượt qua những cái thách thức, vượt qua.
Những cái giai đoạn khủng hoảng.
Và chúng ta tiến lên phát triển một cách bền vững.
Trong tương lai. Trước khi kết thúc.
Chương trình thì.
Thay mặt những người làm chương trình thì.
Xin mời hai vị khách mời.
Chúng ta có thể đưa ra được một cái.
Thông điệp để gửi đến cho.
Quý khán giả, những người đang theo dõi chương trình.
một thông điệp cho năm mới hai nghìn hai mươi
2024 được không ạ? Vâng, xin mời ông Tiến ạ.
Nếu như năm

Chúng ta đã nói về câu chuyện đó là bão.
Đó là bão xa, đó là áp thấp.
Thì có lẽ là năm
Thì biển đã lặng.
Và chúng ta sẽ con thuyền.
Của kinh tế Việt Nam thì sẽ tăng tốc tiến ra.
Tôi thì cũng rất là đồng ý.
Với ý kiến thầy Tiến, tôi cho rằng là.
Năm 2024 có lẽ là.
Nền kinh tế Việt Nam chúng ta sẽ.
Dương buồm ganh đua.
Ra biển lớn. Thì đấy là cái.
Thông điệp mà tôi muốn gửi gắm cho.
Cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân.
Và toàn bộ những người điều hành.
Kinh tế của Việt Nam chúng ta.
Một lần nữa thì cảm ơn hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tại Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã.
Phát biểu đất nước ta chưa bao giờ.
Có được tiềm lực, vị thế và.
Uy tín quốc tế như ngày nay.
Thực tế đã minh chứng khó khăn là.
Hiện hữu, nhưng với sự chỉ đạo của.
Đảng, Nhà nước cùng các cấp các.
Ngành trong việc phát huy năng lực nội sinh.
Kiến tạo các động lực để thúc đẩy.
Tăng trưởng, Việt Nam đã và đang.
Từng bước khắc phục khó khăn, vượt qua.
Thử thách được các tổ chức quốc tế đánh giá.
Là điểm sáng kinh tế trong bức tranh.
Kinh tế trên toàn thế giới và chúng ta.
Sẽ tiếp tục bước tới năm 2024.
Với khát vọng quyết tâm.
Vươn lên, nỗ lực hoàn thành cao nhất.
Mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2024 trở thành.
Một trong những nền kinh tế có tốc độ.
Tăng trưởng tích cực của thế giới.
Trân trọng cảm ơn quý vị đã.
Theo dõi chương trình tọa đàm số.
Đặc biệt chương trình Tết Dương lịch.
Của truyền hình nhân dân.